Không lưới điện quốc gia, giao thông đi lại khó khăn, cách trở nên người dân nơi đây luôn sống trong vất vả, nghèo đói.
Để thoát khỏi đói nghèo, tri bộ và ban quản lý bản đã đồng lòng dốc sức xây dựng nghị quyết và hương ước giúp Huồi Cọ thay da đổi thịt, bắt đầu từ việc dạy chữ.
Như bao nhiêu giáo viên cắm bản gieo chữ ở vùng biên giới, khó khăn nhất của những thầy cô giáo trên điểm trường Huồi Cọ là công tác vận động trẻ em đến trường và duy trì đầy đủ sĩ số học sinh.
Bởi vậy, đã 4 năm ở bản, nhưng công tác tuyên truyền vận động học sinh đến lớp hay hỏi thăm, trao đổi về việc học hành giữa giáo viên và phụ huynh của cô giáo Lưu Thị Hương vẫn phải nhờ cậy đến những người có uy tín trong cộng đồng.
Và công việc này.
Thường chỉ diễn ra khi núi rừng đã chìm vào giấc ngủ.
Chào anh, hôm nay tôi với cô giáo đến nhà thăm gia đình anh và cùng nói chuyện về việc học hành của những đứa trẻ nhà anh.
Hôm nay cô giáo không thấy đứa trẻ đến lớp, không biết nó có khỏe không hay gia đình đưa đi đâu chơi xa.
Bọn trẻ ở nhà hết thôi, mời trưởng bản và cô giáo vào nhà.
Đã nhiều năm nay, cầu nối để cô giáo Hương và những giáo viên vùng xuôi lên bản Huồi Cọ dạy chữ.
Dễ dàng tiếp cận với các phụ huynh người Mông nơi đây là trưởng bản và khùa đớ.
Trưởng bản vừa là người dẫn đường, vừa là người phiên dịch, đồng thời cũng là người giúp cô giáo Hương tháo gỡ khó khăn với các bậc phụ huynh khi hai bên chưa thống nhất quan điểm trong cách dạy học cho trẻ.
Tôi ở dưới xuôi lên công tác điểm Huồi Cỏ được 4 năm nay rồi.
Tôi lên đây toàn là người Mông.
Tôi không biết tiếng Mông.
Khi đi vận động học sinh đi học là tôi phải nhờ đến trưởng bản.
Trưởng bản rất nhiệt tình và giúp cô đi vận động các cháu đi học.
Tôi có bốn người con, hai con trai, hai con gái.
Đứa con gái lớn đã đi học được 3 năm, còn đứa con trai cũng đã đến trường được 2 năm.
Còn hai đứa bé thì đang đi học ở trường mầm non tại bản.
Chúng tôi là người Mông cũng không được học chữ nên không biết làm thế nào để cho cuộc sống tốt hơn.
Nhưng từ ngày bản có thầy cô giáo về dạy chữ.
Trưởng bản cùng dân bản đồng lòng, quyết tâm đưa việc học chữ vào quy ước của bản để cùng thực hiện.
Chỉ cần trẻ con ốm hay bỏ một buổi học là thầy, cô giáo và trưởng bản lại đến nhà gặp gỡ, nói chuyện với người lớn ngay.
Ban ngày thì người lớn đi nương rẫy xa, việc học hành của trẻ con thì đều được thầy cô giáo và trưởng bản lo.
Nhà nào nghèo mà con học lên được đến đại học hay quyết tâm đi học chuyên nghiệp thì cả bản sẽ góp tiền vào cùng nuôi.
Vậy nên ai ai cũng quyết tâm cho con đi học chữ.
Buổi sáng trên đỉnh Huồi Cọ, công việc thúc giục đôn đốc trẻ con đến trường không chỉ là việc cá nhân của một gia đình mà nó đã trở thành nghị quyết của chi bộ và hương ước của cả bản.
Chiếc loa phóng thanh treo trước nhà cộng đồng cùng hệ thống tăng âm chạy bằng bình ắc quy này đã được trưởng bản và khùa đớ huy động sức dân đóng góp.
Đây là công cụ đắc lực hàng ngày đồng hành cùng anh trong việc đôn đốc học sinh đến lớp đúng giờ.
Cũng như nhắc nhở mọi người trong gia đình những việc thầy cô căn dặn về việc học tập của con trẻ.
Bà con trong bản chú ý, hôm nay trời lạnh hơn hôm qua nên trước khi trẻ đến trường, bố mẹ, ông bà nhớ cho trẻ ăn no, mặc áo ấm để trẻ có sức khỏe tốt và học bài tốt hơn.
Không chỉ dành vài phút trước khi đi làm nương rẫy để nhắc nhở bà con trên loa phóng thanh mà trưởng bản và khùa đớ.
Sẽ dạo một vòng quanh bản để kiểm tra, rà soát những đứa trẻ còn mải chơi và đưa chúng đến trường.
Xin chào thầy. Báo cáo với thầy là thằng học sinh ấy là định bỏ học gì là cán bộ trong thôn bản văn của chúng tôi là vận động được.

Điểm trường còn tạm bợ, phòng học không đủ che nắng che mưa, học sinh phải học lớp ghép và đôi lúc phải tự ôn bài vì thiếu giáo viên.
Nhưng điều đó không cản được quyết tâm cho con em đến trường học chữ của người dân bản Hồi Cọ.
Công việc gieo chữ trên bản dẻo cao này không chỉ có sự quyết tâm của những người thầy, người cô yêu nghề, mến trẻ ở vùng xuôi lên gắn bó với bản.
Mà nó còn đến từ chính những quyết tâm coi việc học chữ là cái gốc để đem tri thức.
Khoa học kỹ thuật về xua đói nghèo cho dân bản.
Thầy và bá Lý là một ví dụ, là người con sinh ra và lớn lên tại bản Huồi Cọ.
Thầy Lý cũng từng như những đứa trẻ này, được bố mẹ, ông bà và dòng họ cho đến trường, được thầy cô tận tình dìu dắt và háo hức đánh vần với con chữ đầu tiên.
Tiếp tục chắp cánh cho lớp tuổi thơ hiếu học quê mình.
Trước đây là các thế hệ ông bà nói chung là cũng không ai biết chữ, toàn là mù chữ, cho nên là tôi sẽ xác định là chọn để cái nghề nhà giáo để về, thứ nhất là về giáo dục cho các cháu ít nhất nó biết chữ.
Công tác huy động vận động của tất cả các ban quản lý với phụ huynh, với tất cả các ban ngành đoàn thể thì rất là quan tâm đến các cháu.
Và huy động rất là tốt để các cháu đi học đầy đủ, không có ai bỏ học giữa chừng.
Và không có ai đúng độ tuổi không đi học.
Chỉ với 49 hộ dân và gần 300 nhân khẩu, nhưng tri bộ bản Huồi Cọ có tới 19 đảng viên.
Nhiều năm nay, nhờ có sự lãnh đạo của cấp ủy, sự gương mẫu, nỗ lực của từng người đảng viên trong tri bộ.
Cùng với sự phối hợp, đồng lòng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo mà nghị quyết của chi bộ Đảng Huổi Cọ đã được đưa vào hương ước.
Và được ban quản lý dân cư bản Hồi Cọ thực hiện nghiêm túc.
Tạo được sự đồng thuận cao trong nhân dân. Chi bộ ban quản lý chúng tôi là thường xuyên có tuyên truyền cho bà con dân bản để những gia đình nào có trẻ con đúng độ tuổi.
Học là phải đưa lên đến trường hết. Sau đó là lại tiếp tục là tuyên truyền vận động chống học sinh bỏ học. Buổi sáng là đi tuyên truyền bằng loa để các bậc phụ huynh là quan tâm cho con cháu để đưa lên đến trường. Chúng tôi ban quản lý là cũng thường xuyên đi kiểm tra trên lớp, trên trường. Chúng tôi thì càng ngày lại càng già rồi thì sau này sẽ có thế hệ trẻ về giữ lại bản làng chúng tôi và vận động thế hệ sau nữa.
Tích cực học tập và học vấn lên nữa để thế hệ trẻ sau này biết cái những đường lối chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Và càng ngày càng đưa bản làng chúng tôi vươn lên làm giàu chính đáng.
Hàng tháng trong sinh hoạt chi bộ định kỳ ấy, chúng tôi là có phân công, Đảng ủy có phân công một đồng chí phó bí thư thường trực.
Lên sinh hoạt cùng với chi bộ bản.
Khi đi sinh hoạt cùng đi là có các ban.
Ở thôn thì bí thư chi bộ, trưởng bản là cùng với các chi hội là thường xuyên quán triệt với bà con nhân dân.
Thông qua các cuộc họp dân để mà triển khai các chủ trương sách của Đảng, trong đó là nhấn mạnh về việc học tập của các cháu.
Thôn bản cũng đã đưa vào quy ước hương ước của thôn bản là nếu mà có cháu nào bỏ học thì sẽ có hình thức xử lý riêng.
Đây là điểm rất sáng để mà nhân rộng ra đối với các thôn bản khác của xã Nhôn Mai.
Vậy là nhờ một nghị quyết.
Đúng đắn, hợp với lòng dân cùng sự nhiệt huyết của từng giáo viên.
Đến nay, tuy tỷ lệ hộ nghèo chiếm tới trên 40%, nhưng ở Hồi Cọ vẫn có 11 người tốt nghiệp đại học.
Hàng chục người có trình độ trung học chuyên nghiệp làm ở các ngành nghề khác nhau từ bác sĩ, công an, bộ đội cho đến giáo viên.
Kỹ sư nông nghiệp làm việc ở các cấp từ thôn, xã cho đến tuyến tỉnh.
Năm 2001, bản được đón bằng công nhận làng văn hóa.
Năm 2012, đón bằng công nhận dòng họ hiếu học và được Ủy ban Nhân dân tỉnh, huyện trao nhiều bằng khen, giấy khen trong các phong trào thi đua yêu nước và phát triển dân tộc, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội tỉnh Nghệ An.
năm hai nghìn mười hai đón bằng công nhận làng văn hóa